Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong khuôn khổ Hội Tết Gạo Ngon và Nước Mắm Việt.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam phối hợp với các hiệp hội nước mắm truyền thống trên cả nước.
Lần đầu tiên công bố bộ tiêu chuẩn nước mắm truyền thống Việt Nam.
Trong khuôn khổ hội Tết gạo ngon và nước mắm Việt.
Nhiều thương hiệu gạo và nước mắm truyền thống uy tín đến từ nhiều tỉnh thành phía Nam.
Đã được giới thiệu để khẳng định chất lượng sản phẩm qua chính sự thẩm định của người tiêu dùng.
Đây cũng là dịp để người tiêu dùng được nhận diện, tiếp cận với những sản phẩm có xuất xứ rõ ràng.
Được sản xuất theo các tiêu chuẩn nghiêm ngặt, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đến đây thì mình thấy các sản phẩm ở đây, sản phẩm nào cũng thấy hấp dẫn hết.
Riêng cái sản phẩm ở đây thì mình thấy là cái gạo đây thử thấy nó ngon, nó ngọt.
Khi ăn mình nhấm cái hạt gạo cảm thấy nó ngọt ở trong miệng mà nó rất là cái vị dẻo thơm.
Tại sự kiện, lần đầu tiên bộ tiêu chuẩn nước mắm.
Truyền thống Việt được công bố. Bộ tiêu chuẩn gồm có 7 phần.
Nêu rõ từ phạm vi áp dụng, nguyên liệu, yêu cầu kỹ thuật cho đến việc ghi nhãn và vận chuyển.
Đặc biệt, bộ tiêu chuẩn cũng ghi rõ nguyên liệu dùng để chế biến nước mắm truyền thống là từ cá biển.
Muối biển và ghi rõ tiêu chuẩn đạm toàn phần cũng như đạm acid amin là thành phần chính.
Tạo nên chất lượng và hàm lượng dinh dưỡng của nước mắm truyền thống.
Giúp cho người tiêu dùng có thể phân biệt rõ được cái đâu là nước mắm truyền thống.
Đâu là nước mắm công nghiệp, cũng như là các cái tiêu chuẩn căn bản.
Cho cái việc là đối với cái vấn đề các cái sản phẩm lưu thông trên thị trường.
Ngoài ra với cái việc mà có được một cái tiêu chuẩn cơ sở.
Trên cơ sở cũng sẽ là một cái góp phần để mà cùng với các cơ quan nhà nước xây dựng một cái quy chuẩn.
Cho cái nước mắm truyền thống mà hiện nay là đã được chính phủ giao cho Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Tiến hành cái việc là xây dựng, sớm xây dựng và ban hành một cái quy chuẩn chung.

Ngành nước mắm truyền thống là một cái cơ sở pháp lý cho cái việc hoạt động về vấn đề sản xuất.
Và tiêu thụ nước mắm trên toàn quốc.
Năm 2015, cả nước sản xuất được hơn 70.000 tấn nước mắm và được định giá khoảng 501 triệu đô la Mỹ.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, mỗi năm người Việt tiêu thụ hơn 300 triệu lít nước mắm.
Nhưng 75% số đó là nước mắm công nghiệp.